Chào quý vị và các bạn, mời quý vị theo dõi bản tin 113 online cập nhật với những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Mở đầu là thông tin về một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người chết và một người bị thương vừa xảy ra hồi 4 giờ sáng nay.
Tại địa bàn thôn Tả Ngảo, xã Tân Trịnh, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Thông tin do Đại tá Lê Văn Canh, trưởng phòng tham mưu, người phát ngôn của Công an tỉnh Hà Giang cho biết.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng, khoảng 4 giờ ngày hôm nay, nghi phạm Phù Minh Tuấn sinh năm 1990.
Dân tộc Bà Thẻn, thường trú ở thôn Tả Ngảo, xã Tân Trịnh, huyện Quang Bình, đã sang nhà bố đẻ là ông Phù Láo Tả.
Sinh năm 1957, dùng dao sát hại ông Phù Láo Tả và cháu Phù Thị Nguyệt, sinh năm 2014, là con của em trai nghi phạm.
Nhận được thông tin từ cơ sở.
Cán bộ dân quân thôn là anh Phù Văn Thịnh đến hiện trường ngăn cản đối tượng nhưng đã bị Phù Minh Tuấn đâm trọng thương.
Sau đó anh Thịnh đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Đối tượng Phùng Minh Tuấn tiếp tục đi xe máy sang nhà bà Thím cách đó gần 1 km là bà Tải Nở Mở.
Sát hại bà Mở và chém trọng thương cháu trai của đối tượng là Phù Láo Sáng, sinh năm 1990.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang xác định vụ án có 4 nạn nhân đã tử vong.
Hiện anh Phù Láo Sáng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Quang.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại tá Đỗ Tiến Dũng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Giang.
Đã trực tiếp tới hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra, tiến hành truy bắt thành công nghi phạm Phù Minh Tuấn.
Cũng theo Đại tá Lê Văn Canh, nguyên nhân ban đầu được xác định là nghi can Phùng Minh Tuấn bị tâm thần.
Trước đó, ngày 6 tháng 1 năm 2015, nghi can Phùng Minh Tuấn đã từng dùng dao chém chết con ruột mình và bị cơ quan chức năng huyện Quang Bình bắt giữ.
Do có tiền sử bị bệnh tâm thần nặng, Tuấn bị bắt buộc đưa đi chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương, mới được về nhà ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khẩn trương làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này trong bản tin thời sự an ninh chiều tối nay.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Với tội danh vận chuyển tiền giả được quy định tại Điều 180 Bộ Luật Hình sự, đối tượng Trương Trung Kỳ.
Trú tại xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Ngày 28 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với tổ kiểm soát chi cục Hải quan Cốc Nam.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực cửa khẩu Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, phát hiện bắt quả tang Trương Trung Kỳ.
Đang có hành vi vận chuyển một số lượng lớn tiền Ngân hàng Nhà nước Việt Nam loại có mệnh giá 200.000 đồng một tờ và có nhiều số series trùng nhau nghi là tiền giả.
Tại cơ quan điều tra, Kỳ khai nhận số tiền trên là tiền Việt Nam giả, tổng số tiền là 100 triệu đồng, Kỳ mua của một người đàn ông lạ mặt giáp ranh biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Sau đó trên đường vận chuyển về Bình Định tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Một thủ đoạn táo bạo nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác, đó là tự xưng cảnh sát hình sự tỉnh Phú Thọ.
Một đối tượng đã ngang nhiên đến các cửa hàng tạp hóa kiểm tra và lập biên bản vi phạm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều chủ cửa hàng.
Hành vi của đối tượng này đã gây hoang mang dư luận quần chúng nhân dân, đặc biệt làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã vạch trần thủ đoạn.
Cửa hàng tạp hóa của chị Lê Kim Liên tại xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Trung tuần tháng 10 vừa qua, một người đàn ông vào quán tự xưng là cán bộ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đến kiểm tra cửa hàng.
Khi phát hiện trong tủ lạnh của cửa hàng có một số chai nước giải khát hiệu C2, người đàn ông này cho rằng nước C2 đã bị cấm lưu hành.
Trên thị trường, chủ cửa hàng vẫn cố tình bán là vi phạm và sau đó lập biên bản xử phạt. Mà anh bảo là anh ở phòng PC44, anh là Nguyễn cái gì Tùng đấy. Anh ở PC44, anh đi điều tra về cái món nước C2. Anh bảo là cái này vẫn chưa được lưu hành trên thị trường. Đây nhà chị đã vi phạm mà sẽ bị nộp phạt. Đây có hai mức. Mức một là chiều nay chị xuống dưới công an tỉnh để làm việc với chúng tôi.
Bằng cách kiểm tra đột xuất tương tự, người đàn ông tự xưng là cán bộ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã lập biên bản xử phạt hàng loạt cửa hàng tạp hóa trên địa bàn huyện Lâm Thao và thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, mức phạt từ 500.000 đến 1.500.000 đồng.
Ngay sau khi nhận được những thông tin phản ánh từ các chủ cửa hàng, Công an tỉnh Phú Thọ đã vào cuộc điều tra và xác minh.
Sau 12 ngày nỗ lực triển khai các biện pháp nghiệp vụ, chân dung đối tượng lừa đảo đã được làm rõ là Thiếu Huy Hùng, 33 tuổi, trú tại phường Dữu Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Sau khi mà nhận được tin thì cái phần lớn là phải xuống rà soát lại tất cả các cái cửa hiệu và hỏi kỹ về cái phương thức thủ đoạn của cái đối tượng. Thế từ những nhận dạng, từ những cái giấy viết biên bản phạt thì chúng tôi đã rà soát về các cái lực lượng, trong đó thì có lực lượng quản lý môi trường, rồi thì lực lượng quản lý thị trường là những cái lực lượng hay đi kiểm tra để phạt. Thì từ đó thì chúng tôi cũng như là trong lực lượng vũ trang thì cũng là những cái phòng cảnh sát kinh tế thì lấy những cái chữ tự dạng, sau đó tiến hành là giám định. Thế từ cái giám định thì chúng tôi cũng khoanh vùng lại và đã làm rõ được cái đối tượng là Thiều Huy Hùng.
Trong vụ án này, để vạch trần thủ đoạn tinh vi của đối tượng, các kỹ thuật viên kỹ thuật hình sự đã dày công giám định chữ ký trong tờ biên bản xử phạt chủ cửa hàng có ký tên Trần Thanh Tùng.
Rõ ràng, đối tượng đã rất tinh vi khi cố tình viết và ký lái chữ ký của mình.
Để gây khó khăn cho cơ quan công an điều tra. Tuy nhiên, hành vi này cũng không qua mắt được các kỹ thuật viên thuộc lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Qua đây có thể nói là đối tượng Hùng là một đối tượng có kiến thức pháp luật nên đã biết là viết lái cái chữ của mình đi để gây rất khó khăn cho công tác giám định.
Thế nhưng bằng với cái kinh nghiệm cũng như là cái nhiệt tình và cái kiến thức thì chúng tôi đã đủ các cơ sở.
Để kết luận chữ viết của Thiều Huy Hùng là viết tại các cái biên bản mà thu tiền của các hộ kinh doanh.
Thủ đoạn lừa đảo của đối tượng Thiều Huy Hùng cũng là bài học cảnh giác đối với mỗi người dân.
Chỉ vì một bộ phận người dân còn chủ quan mất cảnh giác, hạn chế về hiểu biết pháp luật đã trở thành nạn nhân của trò lừa đảo.
Việc Công an tỉnh Phú Thọ nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án đã góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn, đồng thời khẳng định uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Hai vụ tàng trữ trái phép chất ma túy vừa được công an Thái Bình và Bắc Ninh triệt phá, thu giữ trên 250 gram chất ma túy.
Vào trưa ngày hôm qua ngày 30 tháng 11, tại nhà nghỉ Thiện Kim ở thôn Thượng Phúc, xã Thụy Sơn, huyện Thái Thụy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp cùng với Công an huyện Thái Thụy triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Quảng Ninh về Thái Bình tiêu thụ.
Đối tượng Phạm Hữu Tuân là chủ nhà nghỉ bị bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy cho các đối tượng nghiện.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuân, lực lượng công an thu giữ 135,8 gam ma túy đá, 12,2 gam heroin và một số tăng vật có liên quan.
Còn tại Bắc Ninh, đối tượng Phí Thành Nam, trú tại xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương, cũng vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Quế Võ và Công an xã Đức Long bắt quả tang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 4 gói heroin có tổng trọng lượng gần 123 gram.
Nam khai nhận đã nghiện ma túy được 20 năm, để có tiền hút trích, đối tượng đã lấy ma túy từ Hải Phòng với Bắc Ninh bán lại kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn tất hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Bản tin tiếp tục với tin tức đáng chú ý về tình hình mưa lũ vừa được cập nhật.
Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết, do ảnh hưởng của mưa lũ, đến trưa ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12.
Tại tỉnh Bình Định đã có một người chết, hai người bị thương, hàng ngàn ngôi nhà bị ngập úng, nhiều địa phương bị nước lũ chia cắt cô lập.
Ông Bùi Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy.
Ban nhân dân huyện An Lão, tỉnh Bình Định cho biết, trên địa bàn huyện có một người chết, hai người bị thương do mưa lũ.
Đường lên các xã vùng cao và các cầu tràn ở Gò Dài, Bến Nhân bị ngập.
Đường DT 629 tại An Hòa bị ngập, 300 ngôi nhà dân, hộ dân ở An Hòa bị ngập, chia cắt giữa Bồng Sơn, An Lão.
Tại huyện Hoài Ân, đến trưa nay, nước lũ đã làm 1.600 nhà ở địa phương bị ngập nước, 1.200 giếng bị ngập, 75 hecta hoa màu bị thiệt hại, 6 hecta ruộng bị sa bồi, hơn 1.000 con gia cầm bị trôi.
Các huyện khác trên địa bàn tỉnh Bình Định cũng bị nhiều thiệt hại, như tại huyện Hoài Nhơn, 2.297 hecta lúa bị ngập úng, 150 nhà bị ngập nước.
Tại huyện Phù Mỹ, ngập úng 740 hecta lúa mới gieo sạ, huyện Tây Sơn có 100 hecta lúa mới gieo sạ bị ngập, thành phố Quy Nhơn có 97 hecta lúa gieo sạ bị ngập, 50 hecta lúa đã ngâm ủ giống chưa được gieo sạ.
Đường giao thông nội bộ một số khu vực như Bùi Thị Xuân, Phước Mỹ bị ngập, khu vực đập Phú Hòa bị ngập cục bộ.
Hiện, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định đã triển khai lực lượng, phương tiện ứng cứu người dân tập trung ở các huyện Hoài Ân, Hoài Nhơn, An Lão.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, cho đến đầu giờ chiều ngày hôm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to. Mưa lớn đã khiến mực nước sông Vệ và sông Trà Câu lên mức báo động 3, nước lũ dâng cao gây ngập lụt nhiều nơi.
riêng sông trà bồng và sông bình định
Sông Trà Khúc trên mức báo động 2, mực nước các sông lên cao đã gây ngập lụt cục bộ ở một số khu dân cư vùng trũng thuộc huyện Nghĩa Hành và Tư Nghĩa nằm ven sông Vệ.
Tại huyện Tư Nghĩa, có 135 hộ dân ở xã Nghĩa Mỹ, thị trấn Sông Vệ bị nước ngập vào nhà. Chính quyền địa phương đã tổ chức di dời xen ghép 45 hộ dân ở thôn Mỹ Hòa, Bách Mỹ, xã Nghĩa Mỹ.
Huyện Nghĩa Hành có 325 hộ dân bị ngập, chính quyền địa phương tổ chức di dời xen ghép 215 hộ dân với 645 nhân khẩu ở các xã Hành Tín Đông, Hành Dũng và Hành Minh. Nhiều tuyến đường bị ngập, sạt lở gây cô lập nhiều thôn xã ở địa bàn miền núi.
Đến thời điểm này, mưa lũ cũng đã làm một người mất tích. Đó là trường hợp ông Nguyễn Đức Trọng ở huyện Sơn Tịnh bị nước lũ cuốn trôi khi lội qua suối nước Chạch, xã Ba Sa, huyện Ba Tơ. Hiện cơ quan chức năng đang triển khai việc tìm kiếm.